Qua tổng xét nghiệm sàng lọc covid mười chín đợt 1 và đợt 2 cho thấy tình hình dịch bệnh.
Nhất là tại các khu vực có nguy cơ cao vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nhiều ca nhiễm chưa được phát hiện, bóc tách triệt để ra khỏi cộng đồng.
Do đó, ubnd tỉnh Tây Ninh yêu cầu người dân ai ở đâu ở đó để khống chế triệt đề.
Cắt đứt nguồn lây nhiễm, trừ trường hợp cấp thiết, cấp cứu, khám bệnh, mua thuốc trị bệnh.
Mua lương thực thực phẩm, hàng hóa thiết yếu, gia đình có tang chế hỏa hoạn. Đối với người.
Trong khu vực đang bị phong tỏa, cách ly thì tuyệt đối không ra khỏi nhà, trừ trường hợp khẩn cấp. Các trường hợp cấp thiết khác như mua lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Người dân đề nghị chính quyền cơ sở và lực lượng chức năng trợ giúp.
Ubnd tỉnh cũng yêu cầu chính quyền địa phương tiếp tục cấp giấy tờ đi chợ cho người dân.
Phân chia theo ngày chẵn lẻ và tổ chức lực lượng hỗ trợ người dân trong khu vực bị phong tỏa.
Cách ly, mua lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Mặt khác, các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Không được phép hoạt động cho tới khi có thông báo mới.
Tiếp tục tạm dừng các hoạt động kinh doanh ăn uống, chợ tạm, hàng rong.
Tạm dừng các hoạt động xây dựng cơ bản.
Trừ các hoạt động xây dựng phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đối với khu vực đang thu hoạch vụ mùa.
Thì các địa phương xây dựng kế hoạch, phương án cụ thể.
Hỗ trợ thu hoạch, hạn chế thấp nhất thiệt hại cho tổ chức cá nhân.